Trong vòng 24 giờ qua, thế giới đã ghi nhận hơn 288.000 ca bệnh COVID-19 và trên 4.700 ca tử vong.
Tổng số ca bệnh từ đầu dịch tới nay đã vượt 35 triệu ca, trong đó trên 1 triệu 300 nghìn ca tử vong.
Ba quốc gia có số ca mắc trong 24 giờ qua cao nhất thế giới là Ấn Độ, Mỹ và Brazil.
Mỹ vẫn là nước chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do dịch bệnh, với hơn 7.600.000 ca mắc và hơn 214.000 ca tử vong.
Tiếp đó là Ấn Độ với hơn 6 triệu 500 nghìn ca nhiễm, hơn 100.800 ca tử vong.
Đứng thứ ba là Brazil với gần 5 triệu ca bệnh và hơn 140.000 trường hợp không qua khỏi.
Riêng ở Đông Nam Á, Hội đồng An ninh Quốc gia Malaysia đã phải tiến hành phiên họp đặc biệt.
Sau khi ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 cao nhất từ trước đến nay với 317 trường hợp.
Giới chức Malaysia chưa có kế hoạch tái áp đặt lệnh cách ly trên toàn quốc.
Trước tình hình dịch bệnh nghiêm trọng hơn ở nhiều nước.
Đại diện của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Tại Nga đã nêu một trong những nguyên nhân chính là người dân đã quá mệt mỏi với các quy định cách ly.
Quan chức này cũng lưu ý rằng số ca mắc nhiều hơn ở giới trẻ.
Vì chính họ thường bỏ qua các biện pháp phòng ngừa và cách ly.
Đại diện của WHO kêu gọi người dân hợp tác với các cơ quan chức năng để tránh tình trạng đóng cửa quy mô lớn.